Sinh năm 1993, trú tại thôn Chín Hạ, xã Bắc An, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương bắt giữ sau gần 3 năm đối tượng lẩn trốn.
Duy bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, đối tượng Duy đã được Lê Văn Thọ tức Thọ Sứt là tử tù vượt ngục.
Cùng Nguyễn Văn Tình vào tháng 9 năm 2017, liên lạc và chỉ đạo nhiều lần đi nhận.
Một số lượng lớn ma túy đá, heroin để bán lại cho Nguyễn Văn Cương tức Cương Bức.
Sinh năm 1988 ở thôn Bàng Lai, xã Ngũ Phúc, huyện Kim Thành. Trong năm 2000.
Và trong thời gian thụ án tù, Thọ Sứt đã tìm cách liên lạc ra bên ngoài.
Và chỉ đạo đàn em ở ngoài gây án và buôn bán ma túy với số lượng lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bàn giao đối tượng Diệp Văn Duy.
Cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Để nhận được 1 triệu đồng tiền công, Đồng Văn Quyền, 29 tuổi ở huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã nhận lời vận chuyển gần 350 viên ma túy tổng hợp và đã nhanh chóng bị công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 348 viên nén màu xanh nghi là ma túy tổng hợp.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Quyền đã cất giấu số hàng trên trong hộp mì tôm và bước.
Khai nhận được một người phụ nữ không quen biết thuê vận chuyển số ma túy trên.
Nếu như chót lọt thì sẽ nhận được 1 triệu đồng.
Và theo hồ sơ vụ việc, Đồng Văn Quyền là đối tượng nghiện đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc làm giả hồ sơ bệnh án tâm thần, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Vừa truy tố Thân Thái Phong sinh năm 1977 là cựu bác sĩ, phó trưởng khoa tâm thần người cao tuổi.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 về tội nhận hối lộ.
Và Nguyễn Tuấn Sơn, kỹ thuật viên trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 về tội môi giới hối lộ.
Riêng Lê Thanh Tùng trú tại phường Cầu Dền, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Vào đêm ngày 27 tháng 10 năm 2017, Lê Thanh Tùng xảy ra ẩu đả với một nhóm thanh niên khiến ba người phía bên kia bị thương tích.
Vụ án bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm khởi tố điều tra và Lê Thanh Tùng đã.
Tìm cách bỏ trốn. Trong thời gian này, thông qua người quen, Tùng đã liên hệ với Nguyễn Tuấn Sơn để nhờ lo giúp cho bệnh án tâm thần để nhằm thoát tội.
Nhận lời, Sơn đã gặp trao đổi với Thân Thái Phong đặt vấn đề làm giả bệnh án tâm thần cho Tùng với mức giá là 85 triệu đồng.
Khi bị bắt giữ, Tùng mang đến cơ quan công an bộ hồ sơ bệnh án điều trị nội trú bệnh tâm thần là bản sao.
Có ghi tên Lê Thanh Tùng do Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cấp vào ngày 21 tháng 12 năm 2017.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định bị can Tùng có dấu hiệu sử dụng bệnh án tâm thần giả.
Bên cạnh việc tiếp tục xử lý hành vi cố ý gây thương tích của đối tượng, dấu hiệu làm giả bệnh án tâm thần được tách và chuyển đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội để điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra, cơ quan công an làm rõ vào ngày 22 tháng 11 năm 2017, thông qua Nguyễn Tuấn Sơn, Tùng đã đến bệnh viện gặp Thân Thái Phong để làm thủ tục khám đầu vào.
Sau cuộc gặp, Phong đã lập hồ sơ bệnh án nội trú cho Tùng, rồi tự viết thông tin của Tùng vào trang đầu tiên của bệnh án.
Đối với nội dung thông tin ở các trang phía sau trong hồ sơ bệnh án, Phong đã đưa cho một bệnh nhân do anh ta đang trực tiếp điều trị đi làm các xét nghiệm.
Sau đó lấy kết quả của bệnh nhân này đưa vào hồ sơ bệnh án của Tùng.
Và khi hoàn thiện hồ sơ, Phong đưa bệnh án giả của Tùng cho nhân viên hành chính nhập số hiệu vào sổ y lệnh, sổ theo dõi thuốc, sổ theo dõi ra vào viện.
Với tội phạm đã thực hiện.
Bị can Thân Thái Phong bị truy tố tội nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Tuấn Sơn bị truy tố tội môi giới hối lộ.
Còn Lê Thanh Tùng bị truy tố về tội đưa hối lộ.
Trong lúc tuần tra, một tổ công tác công an huyện Nghĩa Hành đã phát hiện một số xe máy khả nghi đang chuẩn bị đưa lên xe khách gửi vào miền Nam.
Qua tích cực điều tra làm rõ, công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá một nhóm siêu trộm.
Đã thực hiện khoảng 20 vụ trộm mô tô xe máy, sau đó chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Qua đấu tranh, ông Võ Vàng, 55 tuổi ở xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa và ông Phạm Đình Hiếu, 55 tuổi ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã khai nhận số xe trên được đối tượng trộm của một người dân ở thị trấn Trợ Chùa.
Mở rộng điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 20 vụ trộm mô tô xe máy trên địa bàn huyện Nghĩa Hành, huyện Tư Nghĩa.
Đối tượng Võ Vàng khai nhận là trộm xe để có tiền mua ma túy sử dụng.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đối tượng trốn nã vừa bị công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Phan Đình Hòa sinh năm 1979 ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Trước đó vào tháng 8 năm 2018, Hòa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nhưng cho tại ngoại để chờ xét xử.
Trong thời gian tại ngoại, Hòa đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Cho nên ngày 5 tháng 1 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Diễn Châu đã phát lệnh truy nã đối với Phan Đình Hòa.
Hiện công an phường Tân An đã bàn giao đối tượng cho công an thành phố Buôn Ma Thuột để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù đã có rất nhiều thông tin khuyến cáo người dân cần cảnh giác về nạn lừa đảo bán hàng đa cấp tại các làng quê.
Thế nhưng thời gian gần đây, chỉ vì hám lời mà nhiều người dân trên địa bàn Quảng Nam vẫn bị sập bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Tại xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Chỉ trong thời gian chưa đầy một tiếng đồng hồ, hàng chục người dân đã bị lừa mất hàng chục triệu đồng.
Khi tham gia mua hàng khuyến mại có quà tặng của các đối tượng lừa đảo.
Với giấy giới thiệu của Ủy ban nhân dân xã Tam Tiến, một nhóm người tự giới thiệu là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại EC3 Việt Nam.
Đã thông qua các trưởng thôn để gửi giấy mời cho người dân trên địa bàn tham dự chương trình Dự án xanh giảm khí thải bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, khi người dân đến, không có hoạt động nào liên quan như giấy mời.
Mà tại đây, các nhân viên lấy danh nghĩa tổ chức hội nghị, giới thiệu sản phẩm cho bà con.
Nhưng thực chất là để bán hàng.
Nhóm người này đã mang các sản phẩm bao gồm đèn led tích điện, bếp hồng ngoại Kyusu, chảo đa năng Nivara.
Để giới thiệu và bán cho người dân với chiêu trò mua hàng khuyến mại có quà tặng.
Khi tham gia chương trình này, người dân được mua các sản phẩm mà các nhân viên giới thiệu.
Đồng thời được nhận phần quà có giá trị tương đương hoặc lớn hơn giá trị sản phẩm mà họ mua.
Do thiếu hiểu biết, lại thấy quà tặng có giá trị cao nên đã có không ít người đặt hàng.
Nhóm người này yêu cầu người dân giao đủ tiền mới bán hàng và giao quà tặng.
Đã có 15 người dân bị lừa mua hàng.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Núi Thành đã có mặt.
Và yêu cầu nhóm người này tạm dừng việc bán hàng, kiểm tra giấy phép tổ chức hội nghị, chào bán sản phẩm.
Nhưng họ đã không xuất trình được.
Lực lượng công an đã tiến hành làm việc với ba đối tượng.
Gồm Đào Ngọc Kiên, Đinh Thị Lâm, Lê Đình Quang đều trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Theo khai nhận của các đối tượng, chương trình theo giấy mời thực chất là để giới thiệu bán hàng.
Nguồn gốc xuất xứ hàng hóa cũng không rõ ràng và giá bán chênh lệch khá nhiều so với giá trị thực.
Còn phần quà cho người dân cũng chỉ là tượng trưng đánh lừa người dân.
Giá thì em mua một chiếc cháo là hơn 900.
Còn một cái bếp từ là 1.050.000.
Được biết ngoài nhóm 3 nhân viên trên, cũng trong thời gian này.
Còn có nhiều nhóm người khác cũng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại ec ba Việt Nam.
Tổ chức bán hàng với thủ đoạn tương tự.
Tại hàng chục điểm khác ở nhiều địa phương khác.
Như huyện Tiên Phước, Đại Lộc, Điện Bàn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và hàng chục người dân đã bị lừa mua những sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Với giá cao ngất ngưởng.
Để ngăn chặn tình trạng này, các cơ quan chức năng, đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, phòng ngừa.
Để qua đó khuyến cáo bà con nhân dân cần tỉnh táo trước những chiêu trò này.
Nghi ngờ người tình có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác.
Và trong lúc cự cãi, Thảo Trung Vư sinh năm 1977.
Trú tại xã Bạch Đích, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Đã dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Đã bắt giữ Thảo Trung Vư về hành vi giết người.
Nạn nhân là Ly Thị Dính sinh năm 1981, chị Dính và Vư đã chung sống với nhau như vợ chồng từ năm 2000.
Nhưng chưa làm thủ tục đăng ký kết hôn.
Vào ngày 15 tháng 2, Vư ngăn cản chị Dính đi làm thuê bên Trung Quốc.
Vì nghi ngờ chị Dính có quan hệ yêu đương với một người đàn ông khác.
Trong lúc tức giận, Vư đã dùng dao nhọn đâm vào bên phải sườn của chị Dính.
Sau đó rút dao đâm liên tiếp vào ngực khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan và công an huyện Mù Cang Chải.
Phát hiện truy bắt Thảo Trúng Vứ khi đối tượng này đang trên xe khách di chuyển từ Mù Cang Chải về Hà Nội.
Còn tại Kiên Giang, vì không kiềm chế được sự nóng giận.
Một ngư dân đã trở thành hung thủ trong vụ án giết người.
Nguyên nhân bắt nguồn từ mâu thuẫn trong khi cùng đi biển.
Hậu quả đã khiến một người tử vong.
Sau 3 ngày được di chuyển từ biển vào đất liền.
Vào chiều ngày hai tháng ba.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đã tiến hành tạm giữ hình sự Huỳnh Văn Phết, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Rạch Giá về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Lê Văn Yên.
Sinh năm 1982, trú tại huyện An Minh.
Cũng là người cùng đi làm thuê trên một chiếc ghe cào.
Theo lời khai ban đầu của Phết tại cơ quan điều tra.
Thì vào khoảng 4 giờ sáng ngày 28 tháng 2 trên vùng biển Tây Nam.
Trong lúc kéo lưới cào để thu hoạch cá.
Phết nhắc nhở phần lưới của Yên đã gây khó khăn.
Cho việc kéo lưới của Phết và một số người khác.
Hai bên xảy ra cự cãi rồi đánh nhau.
Trong lúc nóng giận, Phết vào cabin tàu lấy dao đâm.
Khiến Yên bị thương nặng và tử vong trên đường đưa vào đất liền cấp cứu.
Những vụ việc tưởng chừng như không có gì lại trở thành trọng án.
Và đây là thực tế được ghi nhận từ các vụ án giết người.
Xảy ra do nguyên nhân xã hội như là mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai.
Tình ái, va chạm giao thông, cự cãi trên bàn nhậu.
Lời nói trái tai hoặc thậm chí chỉ là một ánh nhìn không.
Thiện cảm cũng có thể trở thành ngòi lửa.
Khiến các bên hành xử côn đồ dẫn đến nhiều vụ án thương tâm.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận từ những vụ án xảy ra gần đây tại Khánh Hòa.
Bùi Quang Hoàng, 38 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh, Nha Trang.
Đã bị cơ quan điều tra khởi tố để điều tra về hành vi giết người.
Chiều ngày 17 tháng 12, ông Dương Bá Thiên, 46 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thạnh.
Khi đi trong dãy trọ ra đường Lương Định Của thì va chạm giao thông với Thiên.
Sau hồi cãi vã, ông Thiên dùng tay tát Hoàng.
Tức giận, Hoàng rút dao bấm trong người đâm ông Thiên gục tại chỗ.
Cũng tại xã Vĩnh Thạnh, Nha Trang vào ngày 16 tháng 1.
Sau khi xảy ra cãi vã với người tình, đối tượng Tôn Thất Hoàng, 36 tuổi.
Đã dùng dao sát hại người phụ nữ này ngay trong nhà của mình.
Các vụ án giết người do nguyên nhân xã hội gần đây.
Chúng tôi thấy rằng nó rơi vào cái lứa tuổi trẻ hóa.
Có những vụ việc là rất đơn giản.
Từ cái tranh giành hàng rào.
Hay là do cái chuyện là nhậu nhẹt trong bàn nhậu.
Mâu thuẫn nhau.
Rồi có những trường hợp là mâu thuẫn kéo dài nhiều ngày.
Rồi dẫn đến cái hậu quả là bạo lực và manh động như thế.
Đây là những hung khí mà đối tượng Nguyễn Võ Ngọc Bảo, 19 tuổi.
Trú tại xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm.
Dùng để sát hại mẹ và em ruột vào ngày 5 tháng 1.
Tại cơ quan công an, Bảo khai nhận.
Sáng mùng 5 tháng 1.
Mọi người trong nhà đi vắng.
Bảo mở nhạc lớn.
Sử dụng cỏ mỹ với tần suất dày đặc.
Thấy em trai 6 tuổi chơi một mình trong cơn ảo giác.
Bảo đã sát hại rồi đưa vào phòng giấu.
Lúc sau, người mẹ vừa đi chợ về.
Cũng bị đối tượng chém nhiều nhát tử vong.
Tại tỉnh Khánh Hòa.
Chỉ trong chưa đầy 2 tháng qua.
Đã xảy ra ba vụ án giết người.
làm 4 người tử vong.
Tất cả các vụ án đều bắt nguồn từ những mâu thuẫn nảy sinh bộc phát.
Và khi không giải quyết được bằng lời nói.
Các đối tượng đã dùng hung khí sát hại đối phương.
Theo cơ quan công an.
Các đối tượng giết người trước khi gây án.
Đều có sử dụng các chất kích thích.
Như rượu bia hay ma túy.
Để phòng ngừa xã hội được tốt.
Đối với cái tội phạm giết người.
Do nguyên nhân xã hội này.
Thì đòi hỏi.
Cả lực lượng công an.
Và các ban ngành đoàn thể.
Các cấp chính quyền.
Phải có cái sự phối hợp với nhau.
Phải cần quan tâm nhiều hơn nữa.
Đối với công tác quản lý.
Các đối tượng.
Khi có những vụ việc mâu thuẫn xảy ra.
Thì các cấp phải tập trung.
Dứt điểm, đừng để mâu thuẫn kéo dài.
Cha mẹ đấy.
Thì phải quản lý con cái của mình.
Và biết con cái mình đi đâu làm gì.
Thậm chí bây giờ trẻ con là ra đường.
Thì thường thường là mang theo hung khí.
Mang theo dao.
Thì đó là những cái điều kiện mà nhất thời.
Và dễ phạm tội.
Ngoài những vụ án giết người.
Những vụ án cố ý gây thương tích.
Mà nguyên nhân cũng từ mâu thuẫn phát sinh trong sinh hoạt.
Cũng có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Thực tế cuộc sống không thể tránh khỏi những mâu thuẫn.
Thay vì dùng lời nói để hóa giải.
Một bộ phận người dân lại sử dụng bạo lực để giải quyết.
Để phòng ngừa tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội một cách hiệu quả.
Không chỉ có nỗ lực của lực lượng công an.
Mà đòi hỏi sự chung tay góp sức của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Vũ Thị Sử sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Thịnh, xã Hưng Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 2, cụm 1, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lê Văn Nam, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 4 Tam Quy, xã Hà Tân, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một và sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.